Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã có cuộc hội đàm với công chúa kế vị Thụy Điển Victoria Ingrid Alice Desiree.
Tại hội đàm, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh nhiệt liệt chào mừng công chúa kế vị Victoria và phu quân cùng đoàn đại biểu cấp cao Thụy Điển thăm chính thức Việt Nam.
Khẳng định chuyến thăm của công chúa là sự kiện rất quan trọng trong chuỗi các hoạt động nhân dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Thụy Điển.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị hai bên tiếp tục duy trì trao đổi đoàn cấp cao nhằm tạo động lực mạnh mẽ, thúc đẩy hợp tác song phương trên nhiều lĩnh vực.
Thông qua công chúa Victoria, Phó Chủ tịch nước đã chuyển lời hỏi thăm và lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đến Quốc vương và Hoàng hậu thăm Việt Nam.
Công chúa Victoria khẳng định Thụy Điển coi trọng phát triển quan hệ hợp tác với Việt Nam, nước có vị thế quan trọng trong ASEAN.
Công chúa Victoria cho biết đây là lần đầu tiên tới Việt Nam với sự tháp tùng của hơn 50 doanh nghiệp hàng đầu Thụy Điển trong rất nhiều lĩnh vực khác nhau.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị Thụy Điển ủng hộ Việt Nam ứng cử làm Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Bày tỏ cảm ơn và đề nghị phía Thụy Điển tiếp tục quan tâm, tạo thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam tại Thụy Điển sinh sống, làm ăn và hòa nhập sở tại, góp phần thúc đẩy quan hệ hai nước.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo